Ngày 20 tháng 7, Công an quận 12 tp Hcm đang điều tra vụ cháy tại một căn nhà trong hẻm đường Vườn Lài.
Phường An Phú Đông khiến cho nhiều tài sản bị thiêu dụi.
Vào khoảng 9 giờ cùng ngày, Trung tâm Chỉ huy Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn.
Công an tp hcm nhận tin báo cháy tại xưởng làm giày dép ở hẻm 367 Vườn Lài, phường An Phú Đông.
Lực lượng chức năng đã điều phương tiện cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành chữa cháy.
Sau hơn một giờ đồng hồ đám cháy được dập tắt nhưng nhiều tài sản của người dân bị thiêu rụi.
Ngoài xưởng làm giày dép có các dãy nhà dân liền kề cũng bị ảnh hưởng do cháy.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy tại con hẻm đường Vườn Lai đang được điều tra.